Hình ảnh làng cựu Phú Xuyên Hà Nội với tuổi đời 500 năm đang đứng trước nguy cơ mai một dần đi theo thời gian.
Và với mong muốn các giá trị di sản văn hóa được gìn giữ, nhóm họa sĩ 33A đã tổ chức triển lãm Bóng di sản.
Một hoạt động nằm trong dự án dài hơi đánh thức di sản trên khắp mọi miền đất nước.
Để có những tác phẩm này, nhóm đã có thời gian đi điền dã, ăn ở và sinh hoạt cùng người dân làng cựu.
Ngôi làng có tuổi đời trên 500 năm với những biệt thự pha lẫn kiến trúc giữa Việt cổ và kiến trúc Pháp độc đáo, riêng biệt.
Những kiến trúc cổ cũng chính là chất liệu để các họa sĩ sáng tạo những tác phẩm mới.
Triển lãm trưng bày hơn 50 tác phẩm của 9 họa sĩ, các bức tranh đều cất giữ vẻ đẹp của ngôi làng và thổi thêm vào làn gió mới của hơi thở đương đại.
Thông qua Bóng Di sản, các nghệ sĩ mong muốn gửi đến người xem một thông điệp.
Bóng di sản phải chăng chỉ còn là những chứng tích vật thể và phi vật thể của một thời kỳ?
Một vùng miền văn hóa đã đang bị lãng quên hay vẫn là dòng chảy của một giá trị văn hóa bền vững mãi trường tồn như mạch nước ngầm thấm đẫm trong chúng ta.
Triển lãm bắt đầu từ nay đến hết ngày 26 tháng 5 tại Trung tâm Triển lãm Văn hóa Nghệ thuật Việt Nam.